Ban Đối ngoại Trung ương đã tổ chức lễ khai trương trang thông tin tổng hợp Ban Đối ngoại Trung ương Đảng.
Phát biểu tại buổi lễ khai trương, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương Hoàng Bình Quân cho biết.
Trang thông tin điện tử Ban Đối ngoại Trung ương là kênh thông tin chính thống của Ban Đối ngoại Trung ương.
Cung cấp những thông tin đầy đủ, chính xác và cập nhật nhất về hoạt động đối ngoại chung, đối ngoại Đảng và Ban Đối ngoại Trung ương nói riêng.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực nhằm chào mừng Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Và là công trình chào mừng kỷ niệm 71 năm ngày truyền thống Ban Đối ngoại Trung ương.